Tại Thừa Thiên Huế, theo thống kê của Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết.
Đến hết ngày mùng 5 Tết đã có hơn 81.000 lượt du khách vào tham quan các di tích thuộc quần thể di tích Cố đô Huế.
Trong đó 3 ngày đầu năm đã có 55.000 lượt khách vào tham quan.
Tổng lượt khách quốc tế tham quan di tích Huế trong 5 ngày Tết là 38.000 lượt người.
Trong 3 ngày từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 Tết Nguyên đán, các điểm di tích Huế mở cửa phục vụ miễn phí khách tham quan.